Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng vừa tiến hành nội soi cứu chữa cho một trẻ 5 tuổi nuốt phải pin cúc.
Người nhà cho biết, trong quá trình chơi đồ chơi điện tử có gắn pin, cháu đã tự tháo pin ra cho vào mồm và không may nuốt phải.
Cháu có nói với bố mẹ về việc đã nuốt pin vào bụng, bố mẹ cháu có gọi cho người quen cũng làm bác sĩ.
Người nhà cháu đã tư vấn cho cháu nhập viện để gắp ngay vì pin cúc có nguy cơ gây thủng loét dạ dày.
Ngay lập tức, trẻ được gia đình đưa đến bệnh viện.
Tại bệnh viện, nhờ chẩn đoán và can thiệp kịp thời, trong thời gian chưa đầy 30 phút.
Ekip bác sĩ tại bệnh viện đã tiến hành gắp dị vật bằng phương pháp nội soi dạ dày có gây mê thành công.
Lấy hạt pin cúc ra khỏi dạ dày bệnh nhi, sau nội soi gắp dị vật, trẻ tỉnh táo, chơi ngoan, ăn uống sinh hoạt bình thường.
Các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết, nếu để dị vật pin tồn tại lâu.
Có thể dẫn đến loét, hoại tử và thủng đường tiêu hóa của trẻ.
Do trẻ được gia đình đưa đến sớm, ekip nội soi tiến hành gấp nhanh chóng nên đã hạn chế tổn thương tối đa cho bệnh nhân.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11 năm 2023, tại Bệnh viện Quốc tế Sản Nhi Hải Phòng.
Đã tiếp nhận và xử trí thành công trường hợp nuốt phải dị vật pin cúc.
Bệnh nhi là DPH, 29 tháng tuổi, huyện Thủy Nguyên, được gia đình đưa đến Trung tâm Nhi khoa Quốc tế sau khi phát hiện trẻ nuốt dị vật.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành thăm khám và chụp X quang.
Phát hiện thấy trẻ bị mắc dị vật hình tròn tại đoạn thực quản cổ.
Khoa tai mũi họng và đơn nguyên nội soi đã phối hợp tiến hành nội soi gắp dị vật cho trẻ.
Kết quả, ekip đã gắp ra được một cục pin đường kính 2 cm tại vị trí viên pin nằm đã gây ăn mòn, hoại tử, bỏng thực quản.
Theo các bác sĩ, dị vật pin cúc áo trong thực quản là tình trạng cấp cứu tối cấp do nó có thể gây biến chứng nặng nề.
Ảnh hưởng tới tính mạng hay di chứng nặng nề nếu dị vật nằm quá lâu ở thực quản.
Bởi khác các dị vật vô cơ khác, khi viên pin mắc lại thực quản nó sẽ gây ra một loạt các biến chứng như bỏng, loét.
Hoại tử dần dần các lớp của thành thực quản dẫn tới thủng thực quản, tổn thương các mạch máu thực quản.
Có thể để lại di chứng hẹp thực quản về sau.
Cơ chế gây nên tổn thương nhanh và nặng do pin cúc áo là do khi viên pin nằm lại ở thực quản nó vẫn còn hoạt động.
Và có hiện tượng kiềm hóa xảy ra ở cực âm, dẫn tới bỏng hóa chất kiềm tại thực quản.
Đồng thời, thực quản còn bị tổn thương thêm do nhiễm độc kim loại và các hóa chất khác rò rỉ ra từ viên pin.
Các bác sĩ khuyến cáo để phòng tránh những tai nạn đáng tiếc cho trẻ, các bậc phụ huynh cần lưu ý.
Người lớn phải thường xuyên để mắt tới trẻ nhỏ, khi trông giữ trẻ nhỏ phải thường xuyên giám sát, giữ trẻ trong tầm mắt.
Các đồ vật nhỏ như đinh, ốc vít, đồng xu, pin, kim, tăm hay những hóa chất có thể gây nguy hiểm cho trẻ như dầu hỏa.
Xăng, nước giặt, kể cả nước sôi, phải để xa, để cao hẳn khỏi tầm tay của trẻ.
Kiểm tra đồ chơi của trẻ thường xuyên để đảm bảo các khe cắm pin đã khóa trong và an toàn.
Khi phát hiện trẻ nuốt dị vật hay có các biểu hiện bất thường như nôn, nuốt đau, nuốt khó, đau bụng.
Cần đưa trẻ đến các cơ sở chuyên khoa để được theo dõi và điều trị kịp thời.